Truyền thông Mỹ đưa tin chính quyền Tổng thống Joe Biden đang tìm kiếm sự ủng hộ của Quốc hội với gói ngân sách bổ sung trị giá là 32,5 tỷ đô la Mỹ để viện trợ cho Ukraine và tăng cường khả năng ứng phó của Mỹ với đại dịch COVID-19.
Báo The Washington Post cho biết Nhà Trắng muốn chi 10 tỷ đô la Mỹ cho viện trợ nhân đạo và quân sự khẩn cấp cho Ukraine. 22,5.
Tỷ đô la Mỹ sẽ được chi cho việc tăng cường ứng phó với đại dịch COVID-19 nhằm sáng kiểm soát dịch bệnh về lâu dài và chuẩn bị cho tình huống xuất hiện biến thể mới và số ca nhiễm lại tăng cao.
Nguồn tin trên cho biết Nhà Trắng sẽ chính thức đề nghị Quốc hội xem xét thông qua ngân sách bổ sung vào tối ngày.